Ngày 25 tháng 4, trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Gia Ninh, huyện Quảng Ninh, Quảng Bình.
Lực lượng quản lý thị trường phối hợp với cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Bình đã tiến hành kiểm tra xe ô tô tải.
Mang biển kiểm soát 89C 63372 do tài xế Ngô Nam Tài trú tại Yên Chính, Ý Yên, Nam Định điều khiển hướng Nam Bắc.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 18.600 bao thuốc lá ngoại được cất giấu trong các thùng cát tông.
Toàn bộ số thuốc lá ngoại trên không có hóa đơn chứng tử chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Đội quản lý thị trường số 7 đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với lái xe.
Và đưa phương tiện hàng hóa về trụ sở đội để tiến hành điều tra xử lý.